Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thì Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành chỉ thị số 02.
Yêu cầu các tổ chức tín dụng phải khẩn trương hơn trong việc hỗ trợ vốn cho người dân và doanh nghiệp.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng cần nhanh chóng triển khai hướng dẫn.
Tới toàn bộ các chi nhánh phòng giao dịch các quy định về miễn giảm lãi, cơ cấu nợ.
Giữ nguyên nhóm nợ cho vay mới tới khách hàng nhằm tránh tình trạng trên đã có chỉ đạo.
Nhưng phía dưới triển khai chậm chạp khiến người dân không tiếp cận được vốn. Đồng.
Thời, các ngân hàng phải tiết giảm chi phí, điều chỉnh kế hoạch kinh doanh để có điều kiện giảm mạnh lãi suất cho vay.
Ngày 1 tháng 4, nhiều ngân hàng thương mại đã thông báo kế hoạch giảm lãi suất sâu hơn.
Đi đầu là nhóm ngân hàng quốc doanh.
Vietcombank sẽ dành 3.000 tỷ đồng, lãi suất giảm từ 2 đến 25% một năm so với thông thường.
Vietinbank, BIDV, Agribank cũng cam kết giảm tương tự.
Ở nhóm các ngân hàng thương mại cổ phần, TPBank tuyên bố dành 12.000 tỷ đồng cho vay khách hàng mới.
Với lãi suất giảm 1,5 đến 2,5% một năm.
VPBank cam kết giảm cho cả khoản vay mới và cũ, mức giảm tối đa là 2% bằng đồng Việt Nam đồng.
Cho những khoản vay không có tài sản bảo đảm.
Ngoài cho vay mới, các ngân hàng cũng tiếp tục giảm lãi suất các khoản vay cũ từ 0,5 đến 1,5% một năm.
Và kéo dài thời hạn cơ cấu nợ cho khách hàng.
Trước đó, các ngân hàng thương mại đã đưa ra nhiều gói tín dụng ưu đãi lãi suất.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đã có khoảng 36.000 khách hàng đã và đang được xem xét miễn giảm lãi.
Được vay mới chỉ trong 2 tháng vừa qua.